Thưa quý vị, nhân dịp Tết Nguyên đán Quý Mão 2023, vào chiều ngày hôm qua.
Đoàn công tác của lãnh đạo Đảng, Nhà nước do Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã đến thăm, tặng quà chúc Tết một số cơ quan đơn vị tại tỉnh Bắc Ninh.
Cùng tham gia đoàn công tác có các đồng chí Lê Tiến Châu, Ủy viên Trung ương Đảng.
Phó Chủ tịch, Tổng Thư ký Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đồng chí Nguyễn Đình Khang, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an cùng đại diện các cơ quan của Bộ Công an.
Về phía tỉnh Bắc Ninh có đồng chí Nguyễn Anh Tuấn, Ủy viên Trung ương Đảng.
Bí thư Tỉnh ủy Bắc Ninh cùng đại diện các cơ quan của tỉnh Bắc Ninh.
Tại Trung tâm Điều dưỡng Thương binh Thuận Thành, Đại tướng Tô Lâm đã ân cần hỏi thăm sức khỏe.
Và động viên các thương bệnh binh đang điều trị tại đây.
Khẳng định Đảng và Nhà nước luôn ghi nhớ công lao to lớn của các anh hùng liệt sĩ.
Các đồng chí thương bệnh binh, Bộ trưởng Tô Lâm cùng các thành viên trong đoàn công tác.
Đã tặng quà cho các thương bệnh binh đang điều trị, đồng thời gửi lời chúc sức khỏe.
Lời chúc mừng năm mới tới các thương bệnh binh và thân nhân gia đình của mình.
Đến thăm và chúc Tết người lao động tại công ty trách nhiệm hữu hạn điện tử CKS.
Tại cụm công nghiệp Khắc Niệm, thành phố Bắc Ninh, Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ vui mừng.
Trước một số kết quả về công tác an sinh xã hội của doanh nghiệp.
Đồng thời mong muốn Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam, các cơ quan của tỉnh Bắc Ninh.
Và tổ chức công đoàn tiếp tục phát huy hiệu quả công tác, bảo vệ và chăm lo cho quyền lợi.
Đời sống của người lao động.
Nhân dịp Tết Nguyên đán Quý Mão, Bộ trưởng Tô Lâm và các thành viên trong đoàn công tác.
Đã gửi lời chúc mừng năm mới và tặng các phần quà cho 24 người lao động.
Có hoàn cảnh khó khăn của doanh nghiệp.
Tại thành phố Bắc Ninh, Bộ trưởng Tô Lâm cùng đoàn công tác đã chúc Tết.
Và trao tặng quà cho 30 hộ nghèo, gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Thăm và làm việc tại Công an tỉnh Bắc Ninh, Bộ trưởng Tô Lâm đánh giá cao kết quả.
các mặt công tác của công an tỉnh bắc ninh trong năm hai nghìn hai mươi
2022, nhấn mạnh một số nhiệm vụ trọng tâm.
Trong thời gian tới, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị Công an tỉnh Bắc Ninh.
Tiếp tục phát huy hơn nữa các kết quả đã đạt được trong công tác.
Giữ vững an ninh chính trị, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Chủ động tham mưu, phối hợp và triển khai nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch.
Vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ.
Trong tình hình mới một cách quyết liệt, hiệu quả.
Về nhiệm vụ trước mắt, Bộ trưởng đề nghị Công an tỉnh Bắc Ninh.
Tiếp tục triển khai các kế hoạch công tác, bám sát chương trình.
Kế hoạch hành động của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Đảm bảo cho nhân dân đón Tết Nguyên đán Quý Mão an toàn vui vẻ.
Dịp này, Bộ trưởng Tô Lâm cũng đã tặng quà cho Công an tỉnh Bắc Ninh.
Và gửi lời chúc mừng năm mới tới toàn thể cán bộ chiến sĩ Công an tỉnh Bắc Ninh.
Cùng ngày, Đại tướng Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn công tác Trung ương.
Đã đến thăm hỏi, động viên, chúc Tết Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Ninh.
Đoàn công tác đã nghe đồng chí Nguyễn Anh Tuấn.
Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Bắc Ninh.
Báo cáo về tình hình kinh tế xã hội tại địa phương trong năm 2022.
Phát biểu tại đây, Đại tướng Tô Lâm bày tỏ vui mừng trước những thành tựu.
Mà Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Bắc Ninh đạt được trong năm 2022.
Vui mừng khi nhận thấy đời sống nhân dân trên địa bàn tỉnh.
Ngày một khấm khá, kinh tế xã hội tỉnh Bắc Ninh ngày càng phát triển.
Đại tướng, Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn các đồng chí lãnh đạo tỉnh Bắc Ninh.
Cùng cán bộ chiến sĩ và các tầng lớp nhân dân Bắc Ninh.
Tiếp tục đoàn kết, kế thừa, phát huy truyền thống vẻ vang.
Và những thành tựu trong thời kỳ đổi mới của quê hương.
Để xây dựng tỉnh Bắc Ninh ngày càng văn minh, giàu mạnh.